Bệnh viện 108 thêm hai nữ nhân viên dương tính SARS-CoV-2.
Hai người này đều là nữ, là F1 đã được cách ly tại viện từ ngày 20 tháng 10, phát hiện dương tính vào ngày 22 và 24 tháng 10.
Như vậy, hiện bệnh viện 108 phát hiện 3 ca covid mười chín.
Ca covid mười chín đầu tiên ở bệnh viện 108 là anh PDT 46 tuổi, là hành chính trưởng của khoa khám bệnh đa khoa thuộc trung tâm khám bệnh.
Anh Tê và gia đình sống ở phường Giáp Bát, Hoàng Mai.
Ngày 20 tháng 10, anh xuất hiện triệu chứng khó chịu ở xoang mũi, anh báo cáo bệnh viện và được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Vợ cùng hai con của anh được đưa vào bệnh viện 108 lấy mẫu xét nghiệm. Kết quả chị vợ dương tính, hai người con âm tính.
Vợ chồng anh Tê đã được tiêm hai mũi vaccine covid 19. Hai anh chị đã được đưa vào nơi theo dõi điều trị riêng covid 19 của bệnh viện. Hai con được cách ly tại bệnh viện.
Hiện nay tình trạng sức khỏe của anh này không ho, không sốt, không khó thở, hình ảnh X quang tim phổi bình thường, các xét nghiệm khác trong giới hạn bình thường.
Bệnh viện đã tổ chức truy vết các trường hợp tiếp xúc gần với anh này từ ngày 13 đến ngày 20 tháng 10, tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cho 370 người là F1, F2 có liên quan đến ca bệnh. Các
Một được cách ly tại bệnh viện đến nay phát hiện thêm hai người chuyển dương tính. Một trong hai người này đã được Sở Y tế Hà Nội công bố hôm qua, đó là chị DTN, 35 tuổi ở Đặng Xá, Gia Lâm.
Ca thứ hai là chị NTTH có địa chỉ ở Thanh Trì, Hoàng Mai, Hà Nội. Ngày 24 tháng 10, chị H có biểu hiện sốt nhẹ, sau lấy mẫu xét nghiệm PCR cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Kết quả xét nghiệm 6 người trong gia đình chị Hát và những người tiếp xúc đều cho kết quả âm tính. Toàn bộ nhân viên, người bệnh và người nhà bệnh nhân ở bệnh viện cũng được lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc.
Tính đến chiều ngày 25 tháng 10, bệnh viện đã lấy được hơn 2.800 mẫu đều cho kết quả âm tính. Bệnh viện đã phong tỏa phòng làm việc và khu vực xung quanh nơi làm việc của bệnh nhân, phun khử khuẩn toàn bộ khu vực làm việc và di chuyển của bệnh nhân tại bệnh viện theo quy định.
Các bộ phận khác của trung tâm khám bệnh nơi công tác của ba ca covid mười chín vẫn làm việc bình thường.
tính đến chiều ngày hai mươi năm tháng mười bệnh viện đã lấy được hơn hai tám trăm linh mẫu đều cho kết quả âm tính bệnh viện đã lấy được hơn hai tám trăm linh mẫu đều cho kết quả âm tính

Bác sĩ Trần Văn Khải, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng cho biết, qua truy vết, xét nghiệm sàng lọc, tối ngày 24 tháng 10, tỉnh ghi nhận thêm 98 trường hợp dương tính SARS-CoV-2, trong đó có 72 trường hợp F1 trở thành F0, 7 trường hợp về từ vùng dịch, 12 trường hợp phát hiện trong cộng đồng, 7 trường hợp trong khu vực phong tỏa.
Từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Sóc Trăng ghi nhận 4.376 ca dương tính COVID-19, có 2.152 ca khỏi bệnh, xuất viện và 35 ca tử vong.
Bác sĩ Khải cho biết thêm, từ ngày 22 tháng 9 đến nay, Sóc Trăng tiếp nhận hơn 43.400 người từ các tỉnh, thành Bình Dương, Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh về quê, trong đó có 14.306 người được cách ly tập trung, 9.135 người cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà.
Qua xét nghiệm sàng lọc, phát hiện 468 trường hợp dương tính COVID-19. Trên địa bàn tỉnh hiện có 309 cơ sở cách ly tập trung với khả năng tiếp nhận khoảng 28.000 người. Hiện đang cách ly tập trung khoảng 13.300 người. Tỉnh Sóc Trăng đã thành lập.
Ba bệnh viện tiếp nhận điều trị khoảng 1.200 đến 1.500 trường hợp F, gồm Bệnh viện Sản Nhi cũ, Bệnh viện Quân dân Y và Bệnh viện 30 tháng 4.
Ngoài ra, để chủ động phòng chống dịch bệnh lây lan, tỉnh Sóc Trăng đang trưng dụng, triển khai thêm 3 bệnh viện dã chiến với tổng số khoảng 1.000 giường bệnh.
Trong đó, trưng dụng khu vực trụ sở tỉnh đoàn để bố trí khoảng 250 giường bệnh, khu nhà thi đấu Hồ Nước Ngọt bố trí khoảng 600 giường bệnh và khu sản xuất hành tím, thị xã Vĩnh Châu bố trí khoảng 150 giường bệnh.
Tại An Giang, diễn biến dịch COVID-19 đang vô cùng phức tạp. Trong 4 ngày liên tiếp, từ 21 tháng 10 đến 24 tháng 10, tỉnh ghi nhận 1.006 ca mắc COVID-19, trong đó có 301 ca mắc trong cộng đồng.
Tính từ ngày 15 tháng 4 đến nay, tổng số ca mắc covid mười chín ở An Giang là 9.200.
Đã điều trị khỏi gần 6.900 ca, tử vong là 120.
Trước diễn biến dịch phức tạp, ngày 24 tháng 10, tỉnh An Giang đã đưa vào vận hành bệnh viện điều trị COVID-19 huyện Phú Tân với quy mô 100 giường.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang cũng đã phê duyệt kinh phí gần 120 tỷ đồng đầu tư khẩn cấp phòng ICU điều trị bệnh COVID-19 tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang, thành phố Long Xuyên và đầu tư hơn 1.200 giường bệnh điều trị bệnh COVID-19 ở các huyện trong tỉnh.
Tại Kiên Giang, số ca nhiễm covid mười chín cộng đồng tăng dần.
Ngày 25 tháng 10, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Kiên Giang cho biết, từ 19 h ngày 23 tháng 10 đến 19 h ngày 24 tháng 10, số ca mắc mới của tỉnh Kiên Giang là 118 ca, nâng tổng số ca mắc từ ngày 21 tháng 6 đến 24 tháng 10 lên 7.842 ca.
Điều đáng lo là số ca mắc phát hiện trong cộng đồng bắt đầu tăng dần lên, có đến 23 ca chiếm 19,49%.
Hiện nay các ngành chức năng đang tiến hành xử lý theo quy định. Trước đó.
Ngày 22 tháng 10, Kiên Giang có 83 ca, ngày 23 tháng 10 tăng lên 99 ca.
Qua 3 ngày gần đây cho thấy số ca nhiễm, số ca mắc mới trong cộng đồng, trong khu phong tỏa và khu cách ly đều tăng.
Tỉnh Kiên Giang chỉ đạo các địa phương cần tăng cường công tác giám sát diễn biến tình hình dịch, phát hiện và xử lý kịp thời, triệt để các ổ dịch không để lây lan và bùng phát thành dịch.
Đồng thời đẩy mạnh công tác kiểm tra, giám sát việc chấp hành các quy định về cách ly và triển khai xét nghiệm tầm soát theo hướng dẫn.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang công bố cấp độ dịch trên địa bàn cấp tỉnh là cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Trong khi đó tại Đồng Tháp, cuộc sống bình thường mới đang dần trở lại.
Hiện nay tại Đồng Tháp, tình hình dịch COVID-19 đang được kiểm soát khá tốt.
Trong ngày 24 tháng 10, tỉnh phát sinh 41 ca mắc mới, nâng tổng số ca mắc COVID-19 trong đợt bùng phát dịch thứ tư từ 24 tháng 6 đến nay lên 9.494 ca, trong đó có 222 ca tử vong.
Hiện tỉnh đang điều trị 766 ca covid mười chín và đã xuất viện 8.500 ca.
Tính đến sáng ngày 25 tháng 10, Đồng Tháp đã tiêm vaccine ngừa covid mười chín mũi 1 đạt 67,35% dân số trong độ tuổi từ 18 tuổi trở lên, tiêm mũi 2 đạt 9,27% dân số.
Tỉnh Đồng Tháp vẫn duy trì chiến lược xét nghiệm, sàng lọc để bóc tách nhanh F0 ở khu vực phong tỏa, khu có nguy cơ cao nhằm giúp cho số ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng được kiểm soát.
Hầu hết các trường hợp nhiễm COVID-19 mới tại địa phương miền Tây này trong 10 ngày gần đây chủ yếu từ người trở về từ các tỉnh trong các khu vực cách ly, khu phong tỏa.
Đến nay, 143 trên 143 xã phường của Đồng Tháp được đánh giá cấp độ 2, mức nguy cơ trung bình về phòng chống dịch COVID-19 theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Cuộc sống bình thường mới đang dần trở lại tại Đồng Tháp. Hiện có 237 doanh nghiệp công nghiệp hoạt động trở lại, tạo việc làm cho gần 31.500 lao động.
Đồng thời, có 145 chợ, 8 siêu thị, trung tâm thương mại và 53 cửa hàng tiện lợi hoạt động trở lại, chỉ còn 37.